Ngoài nhiệm vụ cấp cứu, cứu chữa và điều trị cho bệnh nhân tại trạm.
Các y bác sĩ trạm quân dân y còn tham gia với chính quyền địa phương phòng chống dịch bệnh.
Tuyên truyền các chương trình y tế, chăm sóc sức khỏe tại cộng đồng.
Đặc biệt là tuyên truyền giúp đỡ bà con gỡ bỏ những tập tục lạc hậu.
Trong việc ma chay gọi hồn mỗi khi có người nhà đau ốm.
Và nên kịp thời nhờ sự giúp đỡ của lực lượng biên phòng.
Hoặc đưa đến trạm quân dân y để tránh những trường hợp.
Đáng tiếc xảy ra.

trong việc ma chay gọi hồn mỗi khi có người nhà đau ốm
và nên kịp thời nhờ sự giúp đỡ bà con gỡ bỏ những thập tục lạc hậu
Câu chuyện về trạm quân dân y kết hợp là câu chuyện về tinh thần trách nhiệm, tình cảm lương y, tình cảm quân dân sâu đậm.
Giữa những người lính mang quân hàm xanh và các y bác sĩ địa phương đối với tính mạng, sức khỏe của đồng bào các dân tộc.
Ở dọc tuyến biên giới Quảng Nam và nước bạn Lào.
Câu chuyện về trạm quân dân y kết hợp cũng là câu chuyện cảm động, gắn bó tình quân dân sắt son, đoàn kết.
Cùng nhau nâng cao hiệu quả bảo vệ chủ quyền, bảo vệ lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.